Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, hôm nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khai mạc kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9, nhiệm kỳ
Nhằm đánh giá tình hình thực hiện kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh trên địa bàn trong nửa đầu năm 2019 và triển khai phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019. Kỳ họp sẽ tập trung đánh giá tình hình thực hiện kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trên địa bàn trong 6 tháng qua và triển khai phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019.